Liên quan đến cảnh báo nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra cảnh báo cho các địa phương trong sáng nay ngày 3 tháng 8.
Theo đó, thì nhiều tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa có mưa to đến rất to, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng.
Cụ thể, trong sáng nay, nội thành Hà Nội có mưa to đến rất to. Đợt mưa này có khả năng gây ngập úng cho nhiều tuyến phố nội thành từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số tuyến ngập cục bộ như Giảng Võ, Thành Công, Phùng Hưng, Thái Hà.
Tuy chưa có thiệt hại về tài sản của người dân, nhưng một số tuyến phố đã có hiện tượng cây đổ như trên tuyến Phan Đình Phùng, Tô Hiến Thành, Nhà Trung.
Trong khi đó, tỉnh Thanh Hóa đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Ngoài ra thì lũ quét và sạt lở đất và ngập úng cục bộ có nguy cơ xảy ra tại các huyện Mường Tè, Tân Uyên, Tam Đường, Than Uyên, tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Mường Ảng, Nậm Pồ, Điện Biên Đông, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Thuận Châu, Quỳnh Nhai, Vân Hồ, Sông Mã, Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, huyện Văn Bàn, Sapa, tỉnh Lào Cai, Trạm Tấu, Văn Chấn, Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.